Thưa quý vị và các bạn, trong khi quận Nhất vẫn đang lập kế hoạch nhằm tập trung những người bán hàng rong.
Thì tại phường Tây Thạnh, quận Tân Phú, mô hình người dân phối hợp với chính quyền phường tập trung những người bán hàng rong.
Đã tạo được nơi làm ăn ổn định cho những gánh hàng rong trong nhiều năm nay.
Khu đất 1.000 m2 này là nơi tập trung buôn bán của nhiều người dân kinh doanh hàng rong.
Sau khi bị giải tỏa tại khu vực kênh nước đen.
Tuy chỉ là tạm thời, nhưng khu đất đã giúp họ tháo gỡ rất nhiều khó khăn trước mắt.
Tuy tập trung nhiều hộ kinh doanh hàng rong lại, nhưng ông Năm và Ủy ban Nhân dân phường Tây Thạnh.
Chỉ thu những loại phí cơ bản để duy trì hoạt động khu đất.
Nhằm giúp các hộ dân tại đây có chỗ làm ăn ổn định.
Đây cũng là một trong những mô hình tiêu biểu mà người dân phối hợp với chính quyền địa phương.
Nhằm tổ chức lại hoạt động buôn bán lòng lề đường.
Trong lúc về cái phần mà an toàn giao thông, bà con bán ngoài lòng lề đường nó bị ảnh hưởng rất nhiều.
Mà đã thực tế đã xảy ra rất là nhiều vụ tai nạn giao thông rồi.
Từ chỗ đó thì tôi cũng tạm cho mượn để di dời bà con vô đây bán.
Một là giải quyết được cái chỗ mua bán của bà con.
Hay là mình kiểm soát được về an toàn thực phẩm.
Ngoài việc gom những người kinh doanh hàng rong tập trung về một nơi.
Phường Tây Thạnh còn cho kẻ vạch vàng, thường xuyên nhắc nhở các hộ dân không lấn vạch.
Và kiểm tra tình trạng lề đường thường xuyên, không để diễn ra tình trạng tái lấn chiếm.
Sắp tới bên phía chính quyền cũng sẽ vận động các hộ dân mà có các mảnh đất trống.
Để nó phù hợp với cái việc mà tạo điều kiện cho người dân buôn bán.
Để cho có cái tạo.
Điều kiện cho người dân có cái cuộc sống mưu sinh ổn định lâu dài.
Không có thực hiện cái việc buôn bán mà lấn chiếm lòng lề đường gây mất mỹ quan đô thị trên địa bàn phường.
Cũng trong cuộc họp kiểm tra tình hình lập lại trật tự lòng lề đường trên địa bàn thành phố mới đây.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thành Phong nhấn mạnh.
Thành phố không có chủ trương đẩy đuổi người mua bán hàng rong.
Và yêu cầu các quận huyện khẩn trương tìm các địa điểm đủ điều kiện.
Nhằm nhanh chóng tổ chức các phiên chợ hàng rong.